Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án 30 năm tù đối với Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội nhận hối lộ.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đều bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 18 tháng đến 8 năm tù giam về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố bị can Nguyễn Tín Trung.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn Risco và 7 đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bảy đồng phạm gồm Nguyễn Phước Ngọc, cựu chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên kinh doanh và quản lý nhà thành phố, cựu tổng giám đốc, chủ tịch hội đồng thành viên Risco.
Đỗ Văn Phúc, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Risco, Trần Công Đức, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Risco.
Nguyễn Thị Thúy Hằng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc 8.
Nguyên thành viên Hội đồng thành viên Risco, Võ Hữu Hải, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Risco.
Hoàng Hải Đăng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Risco. Nguyễn Đình Phú, nguyên Phó Tổng Giám đốc Risco.
Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước do Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh quản lý.
Thực hiện hàng loạt dự án khu dân cư, nhà ở xã hội, trung cư thương mại, cao ốc văn phòng.
Sai phạm xảy ra do chuyển nhượng hai mặt bằng tại số 299 trên 18 Lý Thường Kiệt, phường 15, quận 11.
Và mặt bằng 682 Hồng Bàng, phường 1, quận 11, gây thiệt hại cho nhà nước 94 tỷ đồng.
Trốn thuế trên 9 tỷ đồng, Nguyễn Văn Hải, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Bảo Trang Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau bắt tạm giam.
Đồng thời khám xét nơi ở, nơi làm việc để thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo hồ sơ của vụ án, Nguyễn Văn Hải đã mua cát san lấp của các xà lan bán trôi nổi trên thị trường không có hóa đơn.
Sau đó mua hóa đơn của các công ty do Nguyễn Vũ Hoàng thành lập để hợp thức hóa hàng hóa đầu vào.
Kê khai báo cáo thuế gây thất thoát ngân sách nhà nước số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Vũ Hoàng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ba đối tượng đã bị công an tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố.
Ba đối tượng cùng một số đối tượng khác đã quay video và chụp ảnh các hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau đó nhũng nhiễu can thiệp trái pháp luật vào việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng chức năng để xin thay đổi hình thức xử lý cho người vi phạm.
Các đối tượng còn đưa ra thông tin gian dối có nhiều mối quan hệ quen biết với lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra của công an Sơn La.
Có khả năng làm luật bao luật, làm cho một số chủ phương tiện đã đưa tiền cho các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với nhóm đối tượng là thanh thiếu niên học sinh trên địa bàn huyện Hữu Lũng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Qua điều tra, Lý Văn Vũ và Hoàng Thế Vĩ.
Chú huyện Hữu Lũng có mâu thuẫn với một thiếu niên khác.
Vào tối ngày 9 tháng 12 năm 2023, hai đối tượng đã rủ thêm 17 người tụ tập chuẩn bị hung khí.
Trên đường đi, các đối tượng đã lạng lách đánh võng, lê dao trên đường gây mất an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Gặp một người không quen biết, nhóm này đã ném chai bia chặn đánh, làm thiếu niên này bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng đã thu giữ 7 xe mô tô, 2 con dao, vỏ chai bia và một số tang vật có liên quan. Thông tin vừa rồi cũng đã.